Việt Nam trên báo Nhân dân. 44 năm đã qua từ ngày phải tháo chạy khỏi quê hương để vạ vật sống những ngày tàn ở nơi xứ người.
Song một số cá nhân của cái gọi là tàn dư chế độ Việt Nam Cộng Hòa vẫn tự huyễn hoặc bằng ảo tưởng phục quốc.
Hàng năm, hễ đến ngày 30 tháng 4, những người này lại rình rang đánh bóng quá khứ, ca ngợi lẫn nhau.
Oán thán vì bị đồng minh bỏ rơi, rồi hô hào tiếp tục đấu tranh.
Vậy mà vẫn có người về hùa và cổ vũ cho sự lạc lõng của những kẻ đã bị gạt ra bên lề lịch sử.
Nội dung chi tiết bài viết quý vị và các bạn có thể.
Hôm nay 30 tháng 4, nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Trên báo Quân đội Nhân dân có bài xã luận Chiến thắng bằng sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cách đây 44 năm, vào lúc 11 h 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, lá cờ của quân giải phóng đã tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Lá cờ ấy cũng khẳng định sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước của nhân dân Việt Nam.
Đã hoàn toàn thắng lợi vẻ vang.
Từ chiến thắng 30 tháng 4, đất nước ta bước vào xây dựng chủ nghĩa xã hội với bao khó khăn trồng chất.
Nhưng cũng chính sự đoàn kết thống nhất cả về hành động và ý chí từ trên xuống dưới.
Nên chúng ta đã thực hiện thành công sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước.
Những thành tiệu to lớn, những dấu mốc phát triển vượt bậc về kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Sau hơn 30 năm đổi mới của Việt Nam đã chứng tỏ sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc là sức mạnh vô địch.
Trên báo Lao động có bài viết Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, bài học sáng soi cho Đảng cách mạng.
Đã 50 năm kể từ ngày bản di chúc đầu tiên của Chủ tịch Hồ Chí Minh được công bố.
Nhưng cho tới nay, những giá trị lý luận và giá trị thực tiễn của văn kiện quý giá này vẫn còn nguyên giá trị.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh là chúc thư của một lãnh tụ thiên tài, một nhà cách mạng lỗi lạc có tầm nhìn xa.
Trông rộng, một chiến sĩ cộng sản suốt đời yêu thương, trân trọng con người, phấn đấu hy sinh vì tự do.
Hạnh phúc của con người. Một nội dung cốt lõi bao trùm lên tất cả trong di chúc, đó là phần viết về xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Những giá trị đó còn mãi tới hôm nay và mai sau.
Trên báo Hà Nội Mới có bài viết đáng chú ý đề xuất điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu và có thêm một ngày nghỉ lễ.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi vừa được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố rộng rãi để lấy ý kiến đóng góp.
Đáng chú ý là dự thảo đưa ra hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu, nam từ 60 lên 62.
Nữ từ 55 lên 60 kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Và dự thảo đề xuất bổ sung thêm một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 hàng năm.
Chi tiết mời quý vị đón đọc trên báo Hà Nội Mới.
Một trong những điểm mới của dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Sẽ trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 sắp tới là chính sách đối với người có tài năng.
Thay đổi tư duy săn lùng người tài là bài viết trên báo Thanh Niên.
Dự thảo luật quy định căn cứ vào quy định của Chính phủ, người đứng đầu cơ quan quản lý cán bộ, công chức quy định chế độ.
Sử dụng, đãi ngộ người có tài năng áp dụng trong cơ quan, tổ chức, đơn vị thuộc phạm vi quản lý.
Bên cạnh đó, dự thảo luật cũng quy định cho phép những người có tài năng có thể được xét tuyển vào công chức mà không cần phải thi tuyển.
Giải thích về đề xuất này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân, cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật.
Mới đây cho hay, quá trình thực hiện luật cán bộ công chức từ năm 2010 tới nay.
Cho thấy các quy định hiện hành vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu về tuyển chọn và sử dụng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh tình trạng nhiều điểm du lịch chật cứng người.
Theo ghi nhận của nhiều phóng viên, trong những ngày nghỉ lễ vừa qua, nhiều địa điểm du lịch như Đà Lạt.
Bãi biển Cửa Lò, Nghệ An hay Vũng Tàu chật cứng người.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Lượng khách du lịch đến Đà Lạt tăng đột biến so với ngày thường và cao hơn cùng kỳ năm 2018. Còn bãi biển Cửa Lò đón hơn 25.000 du khách mỗi ngày. Ghi nhận tại Vũng Tàu ngày 29 tháng 4 có gần 100.000 lượt du khách đến đây nghỉ ngơi, tắm biển. Những thông tin vừa